Chưa bao giờ đường phố Hà Nội đông đến như thế.
Hàng chục nghìn người dân đã đổ ra đường để chung vui cùng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Và chắc chắn là để được tận mắt gặp những người hùng của họ.
Vâng, và thời tiết ở Hà Nội buổi chiều nay thì rất lạnh.
Nhưng những khó khăn đó không ngăn được những tâm hồn nhiệt thành của các cổ động viên Việt Nam.
Ngay từ sáng sớm đến tận lúc các cầu thủ U23 Việt Nam đặt chân xuống sân bay Nội Bài.
Màu đỏ đã nhuộm khắp trên các tuyến đường.
Hình ảnh này có lẽ sẽ còn in đậm mãi trong tâm trí của các cầu thủ.
Và trong cả trái tim của những người dân nước Việt.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng các đơn vị và đông đảo người hâm mộ đã có mặt tại sân bay quốc tế Nội Bài từ rất sớm để chào đón đoàn.
Hàng chục nghìn người đứng suốt dọc 30 km từ sân bay quốc tế Nội Bài về nội thành Hà Nội.
Cờ đỏ rợp trời chào đón những người hùng của thể thao Việt Nam.
Những ánh mắt chờ đón, những nụ cười trên môi.
Các cổ động viên đang háo hức hơn bao giờ hết và gia đình các tuyển thủ cũng không ngoại lệ.
Cảm xúc của tôi chuẩn bị gặp hai đứa con trai thật sự là tôi rất là bồi hồi và xúc động.
Vừa sung sướng.
Đầu tiên tôi sẽ chúc hai con trai bảo là các con ơi, dù thắng hay thua thì các con cũng hãy vui lên nhé.
Việt hai con và đội tuyển của chúng ta đã.
Làm nên kỳ tích và U23 Việt Nam của chúng ta đã đi vào đường lịch sử.
Quá là hồi hộp luôn, và từ trước đến các cầu thủ Việt Nam chưa bao giờ được đá bóng trên một cái sân tuyết dày đặc như thế. Các cầu thủ Việt Nam là rất là kiên cường và chiến đấu đến tận 120 phút, hết toàn bộ 200 sức khỏe của mình.

Cho em một đường.
cảm xúc của tôi là ấn tượng và chúc động nhất là ba tuyển thủ bới một đống tuyết